Ít nhất 7 hộ dân với hàng chục nhân khẩu, kể cả là khách du lịch, buộc phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng từ vụ sạt lở ta luy xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại đường Khe Sanh, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, một số hộ dân phát hiện có hiện tượng sạt lở đất xảy ra ở phía ta luy âm.
Ngay dưới chân một số công trình nhà ở, khách sạn nên báo cho cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng buộc di rời khẩn cấp nhiều hộ dân cùng tài sản đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, lực lượng công an thành phố Đà Lạt cũng tiến hành phong tỏa hiện trường.
Phân luồng giao thông để đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện vận tải đi qua.
Ghi nhận tại hiện trường có công trình bị đẩy trôi khỏi vị trí móng, kéo theo nhiều tài sản.
Nhiều ngôi nhà xung quanh đứng trước nguy cơ sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đang tiến hành khảo sát làm rõ nguyên nhân.
Để có các biện pháp khắc phục sự cố sạt lở nghiêm trọng này.